Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản đồng ý đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải về lựa chọn một số tuyến cao tốc thí điểm hình thức thu phí tự động không dừng.
Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu lựa chọn một số tuyến cao tốc tại mỗi vùng miền để triển khai thí điểm chỉ áp dụng hình thức thu phí điện tử không dừng.
Theo đó chỉ phục vụ phương tiện có đủ điều kiện tham gia dịch vụ thu phí điện tử không dừng.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo nhà đầu tư các dự án BOT, các nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng khẩn trương lắp đặt thiết bị thu phí điện tử không dừng đối với các làn thu phí còn lại, đảm bảo mỗi trạm thu phí chỉ duy trì một làn thu phí hỗn hợp theo đúng quy định.
việc này phải hoàn thành trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai